Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam, Tổng thống Ireland Michael Higgins đã có buổi gặp gỡ lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh và dự lễ ký kết hợp tác giữa các doanh nghiệp và trường đại học của hai nước.
Thay mặt lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong hoan nghênh Tổng thống Michael Daniel. Tổng thống Michael Daniel Higgins.
Phu nhân Tổng thống và đoàn đại biểu cấp cao Ireland đã đến thăm và làm việc tại thành phố.
Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh mong rằng chuyến thăm của Tổng thống Ireland sẽ tạo ra xung lực mới, thúc đẩy mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Ireland và Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp, tổ chức của Ireland hợp tác đầu tư, nhất là trong lĩnh vực giáo dục, y tế, nông nghiệp, nông nghiệp công nghệ cao.
Qua chuyến thăm này, các doanh nghiệp của Ireland sẽ tăng cường hợp tác đầu tư tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước mắt, Ireland sẽ đầu tư vào Thành phố Hồ Chí Minh trong lĩnh vực giáo dục, y tế và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thông qua các hoạt động thương mại, Ireland sẽ là nhịp cầu để Việt Nam tiếp cận với các nước châu Âu.
Ireland cũng mong muốn Việt Nam là cầu nối để Ireland mở rộng quan hệ hợp tác với các nước ASEAN.
Sau cuộc gặp gỡ Tổng thống Ireland và lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh, lễ ký thỏa thuận hợp tác giữa công ty hoạt động trong lĩnh vực hàng không của Ireland.
Với hãng hàng không giá rẻ của Việt Nam là Vietjet Air, ký kết biên bản ghi nhớ giữa 5 trường đại học của Việt Nam với các trường đại học cao đẳng của Ireland.